Công an tp Hồ Chí Minh cho biết từ ngày 15 tháng 11 đến ngày 14 tháng 12 năm 2015.
Đơn vị sẽ tiến hành đợt cao điểm xử lý những tài xế xe ôm công nghệ vi phạm an toàn giao thông.
Trong đợt cao điểm, lực lượng chức năng tập trung xử lý các lỗi vi phạm là nguyên nhân trực tiếp gây.
Ủng tắc giao thông, tai nạn giao thông như điều khiển xe chạy quá tốc độ quy định.
Chở hai người trên xe, không đội mũ bảo hiểm, không chấp hành hiệu lệnh đèn tín hiệu giao thông.
Đi ngược chiều, điều khiển xe sử dụng điện thoại di động.
Bên cạnh đó, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tp Hcm phối hợp với các công ty công nghệ.
Cung cấp dịch vụ vận chuyển, đi lại bằng phương tiện xe máy như Grab, GoViet, Be.
Tuyên truyền lái xe nêu cao ý thức, chấp hành nghiêm luật giao thông đường bộ khi tham gia giao thông.